Thưa quý vị và các bạn, thời gian qua, công tác đào tạo nghề và tạo việc làm cho người khuyết tật đã có nhiều tín hiệu tích cực nhờ sự quan tâm, hỗ trợ nhiệt tình từ các cấp ban ngành.
Cùng với đó là nhận thức của cộng đồng ngày càng được nâng cao, có nhiều tấm lòng mở rộng hơn đối với những người kém may mắn.
Nhằm giúp nâng cao cơ hội được học nghề và tìm việc làm sau đào tạo cho người khuyết tật, góp phần tạo tâm lý lạc quan, vươn lên trong cuộc sống, giúp người khuyết tật hòa nhập với xã hội.
Việc gắn đào tạo nghề với yêu cầu của doanh nghiệp đã được ra đời và trở thành một hướng đi mới mang lại nhiều kết quả tích cực.
Cơ sở giáo dục nghề nghiệp, trong đó có 397 trường cao đẳng, 519 trường trung cấp và 1.032 trung tâm giáo dục nghề nghiệp là những con số thống kê về mạng lưới cơ sở giáo dục nghề nghiệp có ở đều khắp cả nước tính đến tháng 12 năm 2018.
Theo số liệu thống kê chưa đầy đủ, nước ta hiện còn khoảng 2 triệu người khuyết tật có khả năng lao động nhưng chưa tham gia lao động, chưa có việc làm.
Đa số người khuyết tật trong độ tuổi lao động sống ở nông thôn, công việc của họ chủ yếu là phụ giúp gia đình làm nông, lâm, ngư nghiệp, công việc không ổn định, thu nhập thấp.
Trong đó, chỉ có một số người khuyết tật là có việc làm, tạo thu nhập cho bản thân, gia đình và xã hội.
Vì vậy, việc hỗ trợ giải quyết việc làm nhằm tìm cho người khuyết tật một công việc phù hợp.
Không chỉ giúp nhóm lao động này tự tin vượt lên hoàn cảnh, hòa nhập cộng đồng, góp phần làm giảm bớt gánh nặng cho gia đình và xã hội.
Mà còn khẳng định vai trò của họ, giúp họ tham gia đóng góp vào các hoạt động xã hội, góp phần vào công cuộc xây dựng, phát triển đất nước.
Thưa quý vị và các bạn, với mục tiêu chung là hỗ trợ người khuyết tật phát huy khả năng.
Của mình để đáp ứng nhu cầu của bản thân, tạo điều kiện để người khuyết tật vươn lên tham gia bình đẳng.
Vào các hoạt động kinh tế xã hội, góp phần xây dựng cộng đồng và xã hội.
Đề án trợ giúp người khuyết tật giai đoạn 2012-2020 đã được Chính phủ quyết định và ban hành vào ngày 5 tháng 8 năm 2000.
Trong đó có những mục tiêu và nội dung hoạt động cụ thể.
Theo đó, một số chỉ tiêu cụ thể giai đoạn 2016-2020 của đề án nêu rõ.
Hàng năm, 90% số người khuyết tật được tiếp cận các dịch vụ y tế.
Dưới các hình thức khác nhau, 90% trẻ em từ sơ sinh đến 6 tuổi được sàng lọc phát hiện sớm khuyết tật bẩm sinh.
Rối loạn phát triển và được can thiệp sớm các dạng khuyết tật.
Khoảng 70.000 trẻ em và người khuyết tật được phẫu thuật chỉnh hình, phục hồi chức năng và cung cấp dụng cụ trợ giúp phù hợp.
Trẻ khuyết tật có khả năng học tập được tiếp cận giáo dục, 300.000 người khuyết tật trong độ tuổi lao động.
Còn khả năng lao động được học nghề và tạo việc làm phù hợp.
Công trình là trụ sở làm việc của cơ quan nhà nước, nhà ga, bến xe, bến tàu, cơ sở khám bệnh, chữa bệnh, cơ sở giáo dục, dạy nghề, công trình văn hóa, thể dục thể thao, nhà chung cư bảo đảm điều kiện tiếp cận đối với người khuyết tật.
Ít nhất 80% người khuyết tật có nhu cầu tham gia giao thông được sử dụng phương tiện giao thông đảm bảo quy chuẩn kỹ thuật về giao thông, tiếp cận hoặc dịch vụ trợ giúp tương đương.
Người khuyết tật được trợ giúp tiếp cận và sử dụng công nghệ thông tin và truyền thông.
Người khuyết tật được hỗ trợ tham gia các hoạt động văn hóa nghệ thuật và biểu diễn nghệ thuật.
Người khuyết tật được hỗ trợ tham gia các hoạt động và luyện tập thể dục thể thao.
Người khuyết tật được trợ giúp pháp lý khi có nhu cầu.
Cán bộ làm công tác trợ giúp người khuyết tật được tập huấn, nâng cao năng lực về quản lý, chăm sóc, hỗ trợ, tổ chức điều hành, phối hợp liên ngành và giám sát.
Đánh giá trong công tác trợ giúp người khuyết tật.
Gia đình có người khuyết tật được tập huấn về kỹ năng, phương pháp chăm sóc phục hồi chức năng cho người khuyết tật.
50% người khuyết tật được tập huấn các kỹ năng sống.
Các hoạt động chủ yếu của đề án.
Ba. Dạy nghề tạo việc làm.
A. Đào tạo, bồi dưỡng đội ngũ giáo viên dạy nghề và tư vấn viên việc làm cho người khuyết tật.
B. Tư vấn học nghề, việc làm theo khả năng của người khuyết tật.
C. Nghiên cứu xây dựng và nhân rộng mô hình dạy, học nghề gắn với tạo việc làm cho người khuyết tật.
D. Xây dựng thí điểm mô hình phục hồi chức năng lao động cho người khuyết tật tại một số tỉnh.
D. Dạy nghề, tạo việc làm phù hợp cho người khuyết tật.
Kinh phí dạy nghề cho người khuyết tật được bố trí trong chương trình mục tiêu quốc gia về việc làm và dạy nghề.
Với mức hỗ trợ tối đa 6 triệu đồng một người, một khóa học. Thưa quý vị và các bạn, chương
Truyền hình Nhân dân số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội hoặc qua email thapsangniemtin@nhandan.org.vn.
Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình lần sau.